Cụ thể, thành phố Hồ Chí Minh 158 ca, Tiền Giang 16 ca, Phú Yên 8 ca, Hưng Yên 6 ca, Vĩnh Long 1 ca.
Trong số này có 188 ca được phát hiện trong khu cách ly hoặc khu đã được phong tỏa.
Đến nay, Việt Nam ghi nhận tổng cộng 15.254 ca trong nước và 1.798 ca nhập cảnh.